Hồ Chí Minh là 2.027, Bình Dương 1.415, Long An 318, Đồng Nai 262 và Hà Nội là 67, còn một số tỉnh thành khác. Như vậy, tính đến nay thì Việt Nam có 150.060 ca mắc, trong đó có 2.241 ca nhập cảnh và 147.819 ca mắc trong nước. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng phức tạp, mới